hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
325.647 ca. Trong số các bệnh nhân đang điều trị có gần 6.500 ca nặng.
Có 9 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Gồm Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc.
Tổng số liều vaccine COVID-19 đã được tiêm tính đến nay là hơn 23,5 triệu liều.
Sáng ngày hôm nay, Sở Y tế Hà Nội thông tin từ 18 giờ hôm qua đến 6 giờ sáng nay.
Thành phố ghi nhận 3 bệnh nhân mắc mới COVID-19 đều tại khu cách ly.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh cũng vừa ban hành công điện.
Về việc tăng tốc kiểm soát tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Để thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Trên cơ sở số vaccine được phân bổ của Bộ Y tế, Hà Nội đặt mục tiêu.
Hoàn thành tiêm chủng mũi 1 vaccine phòng COVID-19 cho 100% người dân.
Từ 18 tuổi trở lên trên địa bàn trước ngày 15 tháng 9.
Về công tác xét nghiệm, yêu cầu thành phố đặt ra là đến ngày 15 tháng 9.
Tại các khu vực có nguy cơ rất cao và nguy cơ cao.
Hoàn thành lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ người dân ít nhất là ba lần.
Từ 2 đến 3 ngày một lần tại các khu vực có nguy cơ và các khu vực khác.
Hoàn thành lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ người dân ít nhất là một lần.
Từ 5 đến 7 ngày một lần, xét nghiệm tầm soát 100% với các trường hợp có biểu hiện ho.
Sốt, khó thở, viêm đường hô hấp. Xét nghiệm 3 ngày một lần đối với nhân viên.
Người lao động tại các cơ sở khám chữa bệnh và các đối tượng có nguy cơ cao mắc bệnh.
Ubnd tp Hcm cho phép mở lại hoạt động kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Bưu chính viễn thông, thiết bị tin học, văn phòng, thiết bị dụng cụ học tập từ 6 cho đến 8 giờ hàng ngày.
Thành phố cho phép hệ thống siêu thị, cửa hàng tiện lợi, cửa hàng thực phẩm.
Lượng shipper hoạt động trong phạm vi một quận huyện thành phố.

Thuốc, trang thiết bị y tế, vật tư y tế được hoạt động từ 6 giờ đến 21 giờ hàng ngày.
Ubnd tp Hcm giao Chủ tịch UBND quận 7 và huyện Củ Chi căn cứ tình hình thực tế tại địa phương.
Để xây dựng kế hoạch, phương án cho phép người dân có thể đi chợ một tuần một lần.
Bão Côn Sơn đã đi vào Biển Đông và trở thành cơn bão số 5 với sức gió mạnh nhất.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Vào lúc 4 giờ sáng nay.
Vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 780 km về phía đông đông nam.
Trên đất liền sáng nay, khu vực đồng bằng Bắc Bộ, các tỉnh Hòa Bình, Sơn La có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa to đến rất to với tổng lượng mưa từ 40 đến 80 mm.
Có nơi trên 120 mm.
Các nơi khác ở Bắc Bộ có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to với lượng mưa từ 10 ba mươi mm, có nơi trên 50 mm.
Nguy cơ cao xảy ra.
Lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông. Thông tin truy nã.
Sau đây sẽ kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Ngô Phương Bình, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại ấp 4.
Xã Mỹ Đông, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp là đối tượng Nguyễn Vũ Thanh Quang.
Sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại ấp Thượng 1, xã Thường Thới Tiền, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Và đối tượng Phạm Mạnh Cường, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại khu phố 2.
phường Trung Dũng, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, bị công an thành phố Sa Đéc.
Tỉnh Đồng Tháp ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860.
Hoặc 69 232 1667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.